Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức trên thế giới.
Thưa quý vị, vào ngày 28 tháng 1, hãng tin Reuters cho biết, cơ quan y tế của Vương quốc Anh.
Vừa công bố những phát hiện mới về BA2, dòng biến thể phụ của Omicron.
Cụ thể, Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA cho biết dòng biến thể phụ BA2 của biến thể Omicron.
Dường như có khả năng lây truyền cao hơn đáng kể so với dòng BA1 gốc hiện đang chiếm ưu thế.
Dòng BA2 có một điểm bất thường về gen khiến cho việc phát hiện nó qua các xét nghiệm PCR khó khăn hơn.
Vì vậy, nó được đặt biệt danh là Omicron tàng hình.
UKHSA cho biết tốc độ phát triển của BA2 cao hơn so với BA1.
Ở tất cả các vùng của nước Anh, nơi có đủ số ca bệnh để so sánh.
Cơ quan này cho biết lợi thế về phát triển của BA2 là rõ ràng và đáng kể.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế trưởng của UKHSA cho biết.
Giờ chúng tôi biết rằng BA2 có tốc độ tăng trưởng cao hơn, điều có thể thấy rõ ở tất cả các vùng ở Anh.
Cơ quan này cho biết không có dữ liệu về mức độ nghiêm trọng của BA2 so với BA1.
Nhưng nhắc lại rằng đánh giá sơ bộ không tìm thấy sự khác biệt.
Quả vaccine chống lại bệnh có triệu chứng giữa hai dòng của Omicron.
Sự lan truyền nhanh chóng của BA1 đã tạo nên một làn sóng ca bệnh Omicron.
Đẩy số ca Covid-19 lên mức cao kỷ lục ở Anh vào tháng 12, thay thế biến thể Delta thống trị trước đây.
Tuy nhiên, số ca nhập viện không tăng với tỷ lệ tương tự nhờ khả năng miễn dịch của quần thể.
Có được sau khi tiêm chủng và từng nhiễm bệnh trước đó.
Một lý do khác là mức độ nghiêm trọng của Omicron thấp hơn so với Delta.
Một phân tích khác của UK.
HSA cho thấy, từ ngày 24 tháng 11 cho đến ngày 19 tháng 1.
Phần lớn các trường hợp nhập đơn vị chăm sóc đặc biệt do Covid-19 là nhiễm biến thể Delta.
Ngay cả khi Omicron đang phát triển để chiếm ưu thế về số ca bệnh.
Phân tích này cũng phát hiện ra rằng sự gia tăng số ca nhiễm Omicron.
Trong các cơ sở dưỡng lão sẽ không làm gia tăng số người nhập viện.
UKHSA cho biết, những phát hiện của chúng tôi cho thấy làn sóng ca bệnh Omicron hiện nay.
Không có khả năng dẫn đến sự gia tăng lớn về bệnh nặng.
Ở những người tại viện dưỡng lão, những nơi có mức độ bao phủ vaccine cao và hoặc khả năng miễn dịch tự nhiên cao.
Đồng thời, cơ quan này cũng lưu ý rằng những phát hiện này dựa trên dòng biến thể BA1.
Do số lượng ca nhiễm BA2 trong nghiên cứu có hạn.
Đến nay, chưa thể xác định ca Omicron tàng hình xuất hiện lần đầu tiên ở nước nào.
Nhưng biến thể này đã xuất hiện ở khoảng 50 nước với số ca mắc cao.
Tại Anh, 426 ca nhiễm Omicron tàng hình đã được ghi nhận ở nước này.
Sau khi ca nhiễm đầu tiên được phát hiện.
Vào ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Trong số này, London ghi nhận nhiều số ca nhất với 146 ca.
Tiếp đó là vùng Nam Đông của Anh với 97 ca.
Ấn Độ ghi nhận 530 ca nhiễm Omicron tàng hình.
Thụy Điển 181 ca và Singapore 127 ca.
Philippines hôm 25 tháng 1 xác nhận BA2 đã xuất hiện.
Và có thể nhanh chóng chiếm ưu thế ở Philippines.